Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội nghe báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng năm 2000.
Theo báo cáo của Chính phủ, trong năm 2018, công tác phòng chống tham nhũng đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Nhiều vụ án lớn đã được xử lý nghiêm minh, củng cố niềm tin của người dân.
Tuy nhiên, tình hình tham nhũng vẫn còn biểu hiện diễn biến phức tạp.
Tình trạng tham nhũng vặt, nhũng nhiễu, tiêu cực trong khu vực hành chính, dịch vụ công vẫn xảy ra ở nhiều nơi, gây bức xúc cho người dân và doanh nghiệp.
Công tác phòng chống tham nhũng ở một số địa phương, bộ ngành chưa có sự chuyển biến rõ rệt.
Việc tự kiểm tra để phát hiện và xử lý tham nhũng trong nội bộ cơ quan đơn vị vẫn là khâu yếu.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tư pháp của Quốc hội, công tác tự phát hiện tham nhũng trong nội bộ cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Công tác đấu tranh với tội phạm tham nhũng kinh tế ở một số địa phương kết quả còn hạn chế.
Một số trường hợp có biểu hiện bao che, tiếp tay cho sai phạm tham nhũng.
Số lượng các vụ án khởi tố, điều tra, truy tố xét xử vẫn chưa tương xứng với tình hình tham nhũng.
Việc vi phạm thời hạn giải quyết tin báo, tố giác về tội phạm chưa được khắc phục.
Tiến độ điều tra xử lý một số vụ án còn chậm.
Việc trả hồ sơ điều tra bổ sung giữa các cơ quan tư pháp dẫn đến kéo dài thời gian giải quyết còn nhiều.
Tỷ lệ thu hồi tài sản tham nhũng qua công tác thi hành án còn rất thấp.
Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đề nghị các cơ quan của chính phủ, tòa án, viện kiểm sát.
Cần thực hiện tốt các giải pháp để công tác phòng chống tội phạm tham nhũng hiệu quả hơn.